các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Của thành phố Hồ Chí Minh nói chung, thành phố Thủ Đức nói riêng là làm sao nỗ lực tối đa để mọi người dân có cái Tết an khang, ấm áp, nghĩa tình.
Ông mong muốn năm nay người dân khổ như thế phải có cái Tết để bù lại.
Nhưng trong điều kiện chúng ta không được chủ quan, muốn vậy phải bám sát chủ trương, chỉ đạo của Ban chỉ đạo phòng chống dịch.
Trước hết, phải giải quyết vấn đề y tế trên địa bàn.
Nói về nhiệm vụ kinh tế, xã hội, Bí thư Nguyễn Văn Nên cho hay.
Năm 2020 và những năm tiếp theo.
Tp hcm đặt nhiều kỳ vọng về phát triển kinh tế xã hội.
Đảng bộ tp Thủ Đức đã đề ra nhiệm vụ, mục tiêu và giải pháp cho năm 2022 và các năm tiếp theo.
Tuy nhiên, ông lưu ý, dịch covid mười chín vẫn diễn biến phức tạp, khó lường.
Với sự xuất hiện của biến chủng mới tại nhiều quốc gia và chưa biết diễn biến thế nào.
Do vậy tuyệt đối không được lơ là, chủ quan.
Thành phố Thủ Đức cần đặc biệt củng cố hệ thống y tế, xem đây là chiến lược trụ cột.
Tập trung kéo giảm số ca nhiễm.
Và đặc biệt là giảm số ca tử vong xuống mức thấp nhất có thể.
Ông Nên nhấn mạnh, Thủ Đức phải có kịch bản chiến lược toàn diện, chú đáo, linh hoạt.
Và cũng phải luôn luôn chuẩn bị phương án xấu nhất để không bị động lúng túng.
Bí thư Nên cũng đề nghị thành phố Thủ Đức khẩn trương chuẩn bị.
Hoàn thiện dự thảo để tham mưu Ban Thường vụ Thành ủy Tp hcm.
Ban hành nghị quyết liên quan đến việc phân cấp, phân quyền cho thành phố Thủ Đức.
Đồng thời, lập ban chỉ đạo giả soát các vụ việc còn tồn đọng trên địa bàn tp Thủ Đức.
Để phối hợp với các sở ngành xử lý.
Riêng việc gì thuộc thẩm quyền của Thủ Đức thì nhanh chóng xử lý, giải quyết rứt điểm.
Nhất là những vụ việc của người dân.
Ubnd tp hcm vừa có văn bản khẩn gửi Bộ Y tế.
Đề xuất tiếp tục hỗ trợ bổ sung lực lượng y tế tham gia phòng chống dịch covid mười chín trên địa bàn thành phố.
Theo Ủy ban nhân dân thành phố, hiện tình hình dịch COVID-19 tại thành phố có chiều hướng gia tăng.
Tỷ lệ bệnh nhân nặng khá cao.
Thành phố đang tiếp tục duy trì hoạt động các bệnh viện giã chiến, thu dung điều trị covid mười chín.
Tuy nhiên, một số bệnh viện, trung tâm hồi sức covid mười chín cần bổ sung nhân lực để mở rộng quy mô giường bệnh.
Do đó, ubnd tp kiến nghị Bộ Y tế xem xét, tiếp tục hỗ trợ bổ sung lực lượng y tế cho thành phố.
Cụ thể là 1 bác sĩ và 2 điều dưỡng.
Trong đó có 300 bác sĩ và 600 điều dưỡng có chuyên môn hồi sức cấp cứu.
Bên cạnh đó, Ủy ban nhân dân thành phố đề xuất tiếp tục duy trì hoạt động của Trung tâm hồi sức tích cực.
Người bệnh covid mười chín thuộc Bệnh viện Trung ương Huế.
Trước đó, Ubnd tp cũng có văn bản gửi Bộ Quốc phòng đề nghị tiếp tục hỗ trợ nhân lực tăng cường.
Tại các trạm y tế lưu động trên địa bàn thành phố.
Theo đó, để đảm bảo chăm sóc điều trị F, Ubnd tp Hcm kiến nghị Bộ Quốc phòng xem xét.
Tiếp tục hỗ trợ bổ sung lực lượng để tăng cường cho 179 trạm y tế lưu động.
Chưa kể 85 trạm đang hoạt động với tổng số là 537 quân y.
Theo bà Huỳnh Mai, chiến lược y tế này đã tìm ra đối tượng nguy cơ.
Gần như tìm ra được nguyên nhân tử vong dai dẳng trong một tháng qua.
Chúng ta sẽ tác động can thiệp trên đúng lên đối tượng nguy cơ này.
Bà Mai thông tin.
Để thực hiện chiến dịch, các địa phương sẽ lập danh sách đối tượng nguy cơ trên 65 tuổi có bệnh nền.
Khi có danh sách, địa phương sẽ thực hiện xét nghiệm cho các gia đình có người thuộc nhóm nguy cơ.
Tìm ra các f để can thiệp và cấp thuốc phù hợp.
Ngành y tế đảm bảo túi thuốc C được phát ngay khi người dân có kết quả dương tính với SARS cov hai.
Đồng thời người bệnh sẽ được tư vấn, theo dõi bởi các bác sĩ trong mạng lưới thầy thuốc đồng hành qua điện thoại thường xuyên.
Quy chế phối hợp sẽ được tham mưu cho ban chỉ đạo phòng chống dịch địa phương trên nguyên tắc kiểm soát chặt các loại thuốc.
Tránh nhập nhằng giữa mua bán và cấp phát miễn phí.
Tp hcm ghi nhận 1.072 lượt khách nước ngoài trong 3 ngày qua, phát hiện 19 ca dương tính.
Các mẫu này đều được gửi đến cơ quan giải trình tự gen, chưa phát hiện biến thể Omicron.
Ngoài ra, cơ quan chức năng đã làm việc với trường hợp ba người khách bay từ tp hcm sang Hồng Kông.
Đã nhiễm biến thể Delta, không phải là Omicron.
Như một số tờ báo thông tin. Thành phố vẫn kiểm soát chặt chẽ biến thể mới để phát hiện sớm, xử lý kịp thời.
Tránh văn phòng Sở Y tế cho biết.
Ông Hoàng Tùng, Chủ tịch UBND tp Thủ Đức cho biết trên 60% ca tử vong vừa qua tại địa phương đều chưa tiêm vaccine.
Trong đó có cả trường hợp không có bệnh nền.
Ông Tùng nêu thực tế nhiều gia đình có ông bà cha mẹ lớn tuổi kèm bệnh lý nền rất nghiêm trọng như tai biến.
Bệnh nan y nên có tâm lý sợ tiêm vaccine và có biến chứng nguy hiểm.
Về mặt y khoa sẽ có tỷ lệ biến chứng, nhưng khi lựa chọn giữa tiêm hoặc không tiêm.
Ông Tùng nhấn mạnh, việc tiêm tốt hơn cho nhóm này khi chẳng may mắc covid mười chín.
Thực tế tại địa phương chúng tôi nắm danh sách người chưa tiêm nhưng vận động khó khăn.
Gia đình thậm chí sẵn sàng ký giấy đồng ý không tiêm vaccine.
Chúng tôi tha thiết mong người dân thành phố Thủ Đức và thành phố Hồ Chí Minh đi tiêm vaccine, ông Tùng thông tin.
Hiện trên địa bàn thành phố Thủ Đức vẫn duy trì hoạt động 22 điểm tiêm vaccine.
Đối với trường hợp chưa có điều kiện.
Đi đến trạm y tế, thành phố sẽ hỗ trợ người dân tiêm chủng tại nhà.
Về vấn đề tiêm vaccine cho người dân, đặc biệt là người lao động quay trở lại thành phố.
Ông Nguyễn Hồng Tâm, Phó Giám đốc phụ trách Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tp hcm.
HCDC cho hay thành phố đang thực hiện đi từng ngõ gõ từng nhà.
Kết hợp với chiến dịch bảo vệ người thuộc nhóm nguy cơ để ra soát lại thông tin tiêm chủng.
Người dân chưa tiêm vaccine hoặc tiêm chưa đủ mũi.
Cần báo với chính quyền địa phương hoặc doanh nghiệp nơi làm việc để được tổ chức tiêm chủng sớm nhất.
Riêng các trường hợp bị hoãn tiêm, khi đến thời hạn có thể liên hệ với địa phương, tổ dân phố và trạm y tế.
Phó giáo sư tiến sĩ Trần Đắc Phu, nguyên Cục trưởng Cục Y tế Dự phòng, Bộ Y tế cho biết.
Khi thành phố thực hiện nới lỏng sống chung an toàn với covid mười chín.
Thì việc tăng số ca bệnh là điều dễ hiểu.
Nhiều trường hợp nhiễm virus nhưng không có triệu chứng.
Vì thế trong giao tiếp, tiếp xúc hàng ngày rất khó để biết được liệu người đối diện hay bản thân mình có mang mầm bệnh hay không.
Bên cạnh đó, những hoạt động tập trung đông người như liên hoan, đám tang, đám cưới sẽ là môi trường rất tốt để SARS-CoV-2 lây lan.
Số ca bệnh tại Hà Nội có thể tiếp tục gia tăng trong thời gian tới.
Đây là điều chúng ta buộc phải chấp nhận.
Tuy nhiên, thành phố cũng cần sớm kiểm soát tình hình, không để số ca tăng cao hơn nữa.
Nếu không muốn tình trạng quá tải hệ thống y tế xảy ra, tiến sĩ Phụ nhấn mạnh.
Theo ông, khi số ca mắc tăng quá cao, sức chịu đựng của ngành y tế sẽ không đủ.
Hậu quả là nhiều trường hợp mắc bệnh diễn tiến nặng sẽ không được tiếp cận với y tế cũng như tư vấn và điều trị kịp thời.
Từ đó tỷ lệ bệnh nhân tử vong cũng sẽ tăng cao.
Với tỷ lệ vaccine cao, đa số bệnh nhân của thành phố sẽ chỉ diễn biến nhẹ hoặc có triệu chứng.
Tuy nhiên, cả chính quyền và người dân không nên lấy lý do tiêm vaccine đủ để chủ quan.
Lý do vì không phải 100% người dân tiêm đủ liều vaccine sẽ diễn biến nhẹ khi mắc covid mười chín. Vẫn.
Có trường hợp diễn biến nặng, tử vong dù đã tiêm vaccine số lượng này không lớn nhưng có.
Ngoài ra, khi số ca mắc tăng cao, y tế quá tải, việc số trường hợp diễn biến nặng, tử vong tăng cao là hệ quả tất yếu.
Lấy một ví dụ đơn giản để hình dung, nếu như trước khi tiêm vaccine 10 ca mắc có một ca nặng.
Thì nay 100 ca mắc có một ca nặng, nếu cứ để số ca mắc tăng cao, không kiểm soát.
Thì tỷ lệ bệnh nặng sẽ tăng cao, kéo theo đó tỷ lệ tử vong, tiến sĩ Fu phân tích.
Người dân cần thực hiện nghiêm túc 5K, tôi luôn khuyến cáo các người dân cần đảm bảo thực hiện 5K của Bộ Y tế.
Trong bất cứ thời điểm nào. Việc nghĩ rằng đã tiêm vaccine sẽ không mắc bệnh hoặc chỉ ở thể nhẹ.
Từ đó buông lỏng việc bảo vệ bản thân là rất nguy hiểm, tiến sĩ Fu nhấn mạnh.
Cũng theo ông, việc không thực hiện tốt 5K còn là điều kiện làm lây lan mầm bệnh cho người khác.
Đặc biệt là những đối tượng dễ bị tổn thương như người cao tuổi mắc bệnh nền, trẻ em.
Hay những đối tượng chưa được tiêm đủ liều vaccine.
Việc tự ý thức bảo vệ bản thân là rất quan trọng, chúng ta luôn phải đề phòng trường hợp người bên cạnh.
Thậm chí bản thân mình đang là F, tiến sĩ Phu chia sẻ.
Theo chuyên gia, trong giai đoạn hiện nay, những người dân nên hạn chế tiếp xúc khi không thật sự cần thiết.
Tránh những hoạt động địa điểm có nguy cơ lây lan cao như chợ búa không an toàn, hội họp không an toàn.
Hà Nội cũng cần tiếp tục kiện toàn các cơ sở tiếp nhận, điều trị bệnh nhân covid mười chín.
Thành phố cần tập huấn cho cán bộ, nhân viên y tế để làm sao tất cả người dân.
không may mắn
Nhiễm SARS-CoV-2 đều được tư vấn, theo dõi và điều trị kịp thời.
Bên cạnh đó, các cơ sở y tế tại Hà Nội cũng cần nhanh chóng chuẩn bị thêm giường bệnh.
Để phòng trường hợp có f diễn biến nặng sẽ được can thiệp ngay.
Về việc tiêm vaccine, ngoài việc đảm bảo việc tiêm đầy đủ hai mũi cho người dân.
Thành phố cũng cần tiến tới tiêm mũi tăng cường cho người suy giảm miễn dịch.
Người cao tuổi, mắc bệnh nền, nhanh chóng tiêm mũi nhắc lại khi đảm bảo được nguồn vaccine.
Tiêm vaccine sống chung với dịch không có nghĩa là buông trôi thả lỏng.
Nếu cứ để số ca mắc tiếp tục tăng cao thì ngành y tế sẽ rất vất vả.
Nếu người dân cứ ra đường tụ tập ăn uống liên hoan, không tuân thủ các biện pháp phòng chống dịch.
Thì khó ngăn được số ca nhiễm COVID-19 tăng cao, tiến sĩ Fu lưu ý.
Vì thế, cả người dân và chính quyền cần có thái độ ứng phó quyết liệt hơn.
Để kiềm chế đà tăng số ca mắc, việc thả lỏng chủ quan là cực kỳ nguy hiểm.